Ngày 26 tháng 7, Công an phường 13 phối hợp với Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đang tiến hành lập hồ sơ.
Lấy lời khai nghi phạm trộm xe máy tại con hẻm trên đường Lê Đức Thọ, bị người dân vây bắt và giao cho công an xử lý.
Theo hình ảnh camera an ninh trưa 25 tháng 7, hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy vào hẻm 1244 Lê Đức Thọ.
Phường 13 quận Gò Vấp. Khi ngang qua cửa hàng bán giày, phát hiện có xe máy dựng phía trước.
Nên một đối tượng đứng cảnh giới, người còn lại dùng đoạn bẻ khóa xe.
Khi kẻ gian leo lên xe máy vừa bẻ khóa định chạy thì ba người bên trong cửa hàng bán giày lao ra vây bắt.
Theo chủ nhân chiếc xe bị kẻ gian lấy trộm cho biết, chiếc xe anh mua 17 triệu đồng chạy được 6 tháng.
Vụ trộm diễn ra trong vài giây, nhờ kịp thời phát hiện, người của cửa hàng đã hô hoáng cùng lao ra bắt giữ nghi phạm.
May mắn không có ai bị thương trong lúc giằng co với kẻ trộm. Riêng đối tượng đi chung với kẻ trộm đã kịp tẩu thoát.